Một vụ tai nạn nghiêm trọng xảy ra giữa tàu cao tốc chở khách du lịch nước ngoài và phà Vĩnh Sương, tỉnh An Giang.
Khiến nhiều người bị thương, trong đó một hướng dẫn viên du lịch đã bị gãy chân và đứt lìa tay phải.
Vụ tai nạn xảy ra vào chiều qua tại thủy phận sông Tiền thuộc xã Vĩnh Sương.
Thời điểm này, chiếc phà chở khách do ông Võ Văn Nhân điều khiển di chuyển theo hướng Đồng Tháp về Vĩnh Sương.
Va chạm với tàu chở khách du lịch của công ty tàu thủy Hàng Châu do ông Phan Thành Được điều khiển.
Chở 42 khách hướng từ biên giới về thị xã Tân Châu.
Vụ va chạm khiến nhiều người bị thương, trong đó hướng dẫn viên du lịch 36 tuổi người trú tại An Giang.
Bị đứt lìa cánh tay phải và gãy hai chân, ngoài ra có hai du khách bị thương nặng.